các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong đêm nay và sáng ngày mai, khu vực Bắc Bộ tiếp tục có mưa, một số nơi có thể đạt cấp mưa vừa, thậm chí là mưa to.
Sang đến trưa chiều ngày mai mưa giảm hẳn ở các tỉnh phía Tây, nhưng ở phía Đông thì mưa vẫn xuất hiện ở diện dài rác.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 11 đến 13 độ trong buổi sáng và tăng lên mức từ 16 đến 19 độ trong buổi trưa và chiều.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ có nơi cũng cao hơn nhưng vẫn không nơi nào vượt quá ngưỡng 20 độ, trời rét.
Riêng vùng núi vẫn nằm trong ngưỡng rét đậm, thậm chí có nơi rét hại.
Khu vực miền Trung, các tỉnh từ Quảng Trị trở xuống đến Phú Yên sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Mưa tập trung chính vào thời điểm đêm và sáng, trời rét.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mức nhiệt cao nhất nhưng vẫn dưới ngưỡng 20 độ.
Càng về phía nam nhiệt độ tăng dần.
Riêng khu vực hai tỉnh là Ninh Thuận và Bình Thuận ít mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày đạt mức từ 27 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay sẽ có mưa rải rác.
Sang đến ngày mai mưa giảm hẳn, ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Trưa chiều ngày mai, khu vực Tây Nguyên nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Tại Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Đêm nay và ngày mai, khu vực Bắc Biển Đông gió mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9 gây sóng cao cùng biển động.
Nên các tàu thuyền cần hạn chế di chuyển vào vùng biển này để có thể bảo đảm được an toàn.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa một vài nơi, tầm nhìn xa phổ biến trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, đêm có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 24 đến 28 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa trên 10 km giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 25 đến 29 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.